Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã bắt được ba đối tượng.
Có liên quan đến hành vi mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ 2.541 viên ma túy tổng hợp.
Loại hồng phiến và đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Cụ thể vào khoảng 21 h ngày 15 tháng 12, tại trước số nhà 411 đường Lý Thường Kiệt.
Phường Đồng Phú, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Đồng Hới phối hợp với công an phường Đồng Phú phát hiện bắt quả tang.
Hai đối tượng là Lê Thị Hồng Vân sinh năm 1996, chú huyện Quảng Ninh, Quảng Bình.
Và Nguyễn Văn Cường sinh năm 1987, chú huyện Lệ Thủy, Quảng Bình.
Đang có hành vi tàng trữ trái phép 55 viên ma túy tổng hợp.
Loại hồng phiến, khám xét chỗ ở, chỗ tạm trú của hai đối tượng tại phường Đồng Hải.
Thành phố Đồng Hới, lực lượng công an đã thu giữ 69 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Đầu tranh mở rộng, các đối tượng khai nhận số ma túy trên mua từ Nguyễn Tuyết Trinh.
Sinh năm 1994, tạm trú tại thành phố Đồng Hới, Quảng Bình. Khám xét chỗ ở của Trinh.
Cơ quan công an đã phát hiện thu giữ 2.417 viên ma túy tổng hợp loại hồng phiến.
Một đường dây đánh bạc liên tỉnh dưới hình thức cá độ bóng đá mùa World Cup qua mạng quy mô lớn.
Với tổng số tiền giao dịch đánh bạc trên 100 tỷ đồng vừa được công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Tỉnh Đắk Lắc triệt xóa thành công.
Qua công tác nghiệp vụ, công an thành phố Buôn Ma Thuột phát hiện một đường dây cá độ bóng đá quy mô rất lớn.
Hoạt động liên huyện, liên tỉnh rất tinh vi.
Sau một thời gian tích cực xác minh điều tra, đến ngày 10 tháng 12, hơn 50 cán bộ chiến sĩ.
Chia làm 10 tổ công tác, đồng loạt vây bắt, khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng trong đường dây.
Tại Đắk Lắk, thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Đà Nẵng và Đắk Nông.
Bước đầu có 21 đối tượng liên quan đã được triệu tập làm việc.
Các đối tượng cũng có rất nhiều những kinh nghiệm, rất nhiều các thủ đoạn để đối phó với lực lượng công an.
Đặc biệt thì đối tượng dùng rất nhiều thủ đoạn để tiêu hủy các tài liệu chứng cứ.
Làm căn cứ chứng minh hành vi phạm tội.
Cái đường dây tổ chức khép kín và rất là khó cho cái việc phát hiện các đối tượng liên quan trong quá trình đấu tranh xử lý.
Tuy nhiên với quyết tâm, nỗ lực là đấu tranh trấn áp tội phạm.
Thì chúng tôi đã phát hiện và xử lý đường dây đánh bạc quy mô rất là lớn ở trên thành phố.
Theo cơ quan điều tra, trước thời gian diễn ra giải vô địch bóng đá World Cup hai nghìn.
Các đối tượng đã lấy một tài khoản tổng cá độ bóng đá trên mạng internet về chia nhỏ thành nhiều tài khoản.
Rồi giao cho các con bạc tại nhiều địa bàn tham gia cá cược.
Các đối tượng không gặp trực tiếp để giao dịch.
Mà dùng tin nhắn điện thoại và các mạng xã hội như Zalo, Messenger, Viber.
Để trao đổi, nhắn tin cá cược bóng đá ăn tiền.
Để đối phó với cơ quan công an, các đối tượng còn thường xuyên thay đổi sim giác điện thoại.
Xóa tin nhắn hàng ngày và liên tục thay đổi địa điểm hoạt động.
Nói chung em có quen biết mấy người rồi biết họ có nhu cầu đánh bạc, cá độ đá bóng.
Thì em có lên trên mạng.
Lên trên mấy trang kèo nhà cái em sao chép cái kèo của ở trên mạng về để em gửi cho họ.
Rồi gửi bằng điện thoại di động qua tin nhắn điện thoại.
Rồi họ đánh cái gì thì em nhận cái đó.
Để liên lạc với các con bạc thì em dùng sim rác điện thoại để nhắn tin cho họ.
Đến cuối ngày thì tất cả các tin nhắn trên điện thoại em đều xóa hết.
Thì cứ nghĩ là sẽ không bị công an phát hiện.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã tạm giữ hơn 160 triệu đồng.
Bảy điện thoại di động, hai xe ô tô cùng nhiều tăng vật chứng có liên quan.
Bước đầu, cơ quan điều tra xác định chỉ chưa đầy một tháng diễn ra giải vô địch bóng đá World Cup hai nghìn hai mươi.
Các đối tượng đã tham gia cá độ bóng đá với số tiền giao dịch hơn 100 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Buôn Ma Thuột tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Cao Thị Thu Hà, sinh năm.
Trú tại xã Diễn Hoa, huyện Diễn Châu, Nghệ An về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu năm 2022 đến nay, đối tượng Cao Thị Thu Hà đã thực hiện 4 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các bị hại.
Với số tiền hơn 4,3 tỷ đồng.
Để tạo lòng tin cho các nạn nhân, đối tượng Hà đã tự xưng mình quen biết lãnh đạo Ngân hàng Chính sách Xã hội Nghệ An.
Có thể xin cho người thân vào làm việc.
Với vỏ bọc trên, Cao Thị Thu Hà đã lừa và chiếm đoạt 850 triệu đồng.
Của một nạn nhân trên địa bàn huyện Nghĩa Đàn. Ngoài ra, Cao Thị Thu Hà còn thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của ba bị hại.
Trên địa bàn huyện Diễn Châu và Nghĩa Đàn với số tiền là 3 tỷ 470 triệu đồng bằng hình thức lừa mua xe ô tô giá rẻ.
Cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Dương Văn Biển sinh năm 1987, chú tỉnh Vĩnh Long.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang ra quyết định khởi tố để điều tra làm rõ.
Theo kết quả điều tra, khoảng đầu tháng 8 năm 2022, biết một gia đình người dân trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Có con sang Campuchia làm thuê nhưng không được trả lương, thường xuyên bị đánh đập, nếu muốn về nước thì phải mang 150 triệu đồng sang chuộc.
Biển đã đưa ra thông tin gian dối là có thể giúp đưa con ông này về Việt Nam trong vòng một tuần với chi phí là 95 triệu đồng.
Tuy nhiên sau khi nhận tiền, đối tượng tiêu xài hết.
Qua xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành còn phát hiện Dương Văn Biển bị Tòa án Nhân dân huyện Châu Thành tuyên phạt 1 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản vào đầu năm 2000.
Trong thời gian được hoãn chấp hành án thì đối tượng tiếp tục thực hiện hành vi lừa đảo.
Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng là Đỗ Tiến Phát, 22 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai và Lê Văn Toàn, 28 tuổi, quê tỉnh Lâm Đồng.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Đỗ Tiến Phát và Lê Văn Toàn đến địa bàn huyện Thống Nhất xem ai sơ hở trong việc quản lý tài sản thì ra tay trộm cắp.
Khi đi ngang qua công trình xây dựng nhà chị Nguyễn Thị Hoàng Yến, 22 tuổi, ở xã Gia Tân 1, phát hiện không có tường rào, không có người trông coi.
Toàn đứng ngoài cảnh giới còn Phát lẻn vào trộm một điện thoại di động, một máy cắt gạch, một máy khuấy sơn, một máy cân với tổng trị giá gần 23 triệu đồng.
Rồi nhanh chân tẩu thoát. Vào cuộc xác minh, công an xác định Phát và Toàn là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an Tây Ninh vừa bắt giữ một vụ vận chuyển hàng hóa là phụ tùng xe ô tô cùng với nhiều linh kiện liên quan khác.
Trong đó không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc, ước tính giá trị hàng hóa khoảng 250 triệu đồng.
Cụ thể vào lúc 5 giờ ngày 14 tháng 12.
Tại khu vực ấp Bầu Vừng, xã Phước Trạch, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Công an Tây Ninh bắt quả tang đối tượng Đào Nhân Dưỡng sinh năm 1970, chú huyện Châu Thành.
Chở theo đối tượng tên Phúc đang điều khiển xe ô tô tải biển số 54X 1882 vận chuyển 21 máy xe ô tô các loại.
Cái bửng chắn gió xe mô tô, ba bao tải chứa phụ tùng xe mô tô các loại và một số tăng vật khác có liên quan.
Tại thời điểm kiểm tra, các đối tượng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hàng hóa.
Qua khai thác ban đầu, các đối tượng khai nhận được một người phụ nữ ở huyện Châu Thành.
Thuê vận chuyển xuống Gò Dầu, tiền công vận chuyển là 1 triệu đồng một chuyến.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lầu A Sánh.
Sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại xã Sa Dung, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng này có sẹo tròn 0,5 cm, cách 2 cm trên trước đầu lông mày trái.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lý Văn Hùng, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Bắc Ngàn, xã Phú Linh, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 1 cm trên trước mép phải.
Và đối tượng Tô Thị Thúy, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại xã Yên Định, huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang, phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.